Để bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết Đinh Dậu vui tươi, an toàn và hạnh phúc bên gia đình.
Trước, trong và sau Tết, Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai đồng bộ các kế hoạch nhằm bảo đảm an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, kiên quyết không để xảy ra các hoạt động phức tạp, bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, tình hình trước, trong và sau Tết Nguyên đán trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nhìn chung được bảo đảm tốt.
Trong 7 ngày nghỉ Tết, toàn thành phố đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông đường bộ, giảm 8 vụ so với Tết năm ngoái.
Làm 3 người chết, giảm 3 người, 26 người bị thương.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản 206 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Ra quyết định xử phạt 324 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước 271 triệu đồng và kịp thời giải tán hai tốp với 57 xe gắn máy có hiện tượng đua xe trái phép.